Tức kinh tế phương Nam. Kính thưa quý vị, Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh vừa công bố kế hoạch phục vụ.
Nhu cầu đi lại của người dân, đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Dịp lễ ngày 30 tháng 4 và ngày 1 tháng 5.
Cụ thể, dự báo lượng khách thông qua các bến xe liên tỉnh dịp lễ bình quân 60.
Hành khách trên một ngày với 3.059 chuyến xe phục vụ.
Sân bay Tân Sơn Nhất có sản lượng thông qua cảng bình quân 120.000 đến 130.000 hành khách trên một ngày.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông, Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm yêu cầu các đơn vị.
Tăng cường kiểm tra, xử lý vi phạm quanh những điểm nóng trong thành phố.
Trung tâm Quản lý Hạ tầng Giao thông Đường bộ Tp Hcm và Trung tâm Quản lý Điều hành Giao thông Đô thị.
Tp hcm chịu trách nhiệm rà soát toàn bộ công trình kết cấu hạ tầng giao thông.
Sửa chữa kịp thời các bất cập và khiếm khuyết.
Đặc biệt, hai cơ quan này thường xuyên theo dõi hệ thống đèn tín hiệu giao thông.
Ứng dụng công nghệ để kịp thời điều chỉnh linh hoạt, phù hợp thực tế, đảm bảo hệ thống hoạt động liên tục.
Không để xảy ra ủng tắc giao thông do chu kỳ đèn không hợp lý.
Phải phối hợp với cơ quan, đơn vị có liên quan thông tin kịp thời tình hình giao thông.
Trên cổng thông tin giao thông và nhóm phản ứng nhanh của tp hcm.
Trường hợp phát hiện nguy cơ ùn tắc thì lập tức phối hợp, tham mưu phân luồng hợp lý.
Từ ngày 13 tháng 5 năm 2024, tuyến tàu biển Thành phố Hồ Chí Minh Côn Đảo sẽ chính thức đi vào hoạt động.
Phương tiện được đưa vào khai thác vận hành trên tuyến đường biển này sẽ là tàu cao tốc 1017 chỗ ngồi.
Mang tên Thăng Long.
Đại diện Phú Quốc Express cho biết Bộ Giao thông Vận tải và Cục Hàng hải đã chấp thuận.
Cho phép khai thác thử nghiệm tuyến vận tải hành khách bằng tàu biển trên tuyến Thành phố Hồ Chí Minh.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, tàu sẽ đón khách và khởi hành tại cảng Hiệp Phước, huyện Cần Giờ lúc 7 giờ 30 phút sáng.
Du khách có thể lên tàu trung chuyển tại bến Bạch Đằng quận 1 trước thời gian đó.
Tại Côn Đảo, tàu sẽ đón khách vào lúc 13 giờ hàng ngày tại cảng Bến Đầm.
Với thời gian di chuyển khoảng hơn 5 tiếng đồng hồ, giá vé dự kiến cho tuyến Thành phố Hồ Chí Minh Côn Đảo.
Sẽ từ 615.000 đồng một khách tới 1.100.000 đồng một khách tùy loại vé và thời điểm cao điểm.
Ngoài ra, hành khách có thể mua thêm vé trọn gói bao gồm cả vé trung chuyển.
Vé xe đưa đón về trung tâm tại Côn Đảo, cũng như dịch vụ vận chuyển ăn nghỉ tại Côn Đảo.
Hiện các phòng vé của Phú Quốc Express cũng đã mở bán vé cho tuyến này.
Được biết, tuyến đường biển tp Hcm Côn Đảo đã được Phú Quốc Express.
Các ban ngành tại thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu chuẩn bị từ khá lâu.
Tàu cao tốc Thăng Long được Phú Quốc Express đóng mới để dành riêng cho tuyến này.
Và cảng Hiệp Phước đã được lựa chọn là cảng chính cho tuyến đường biển này tại thành phố Hồ Chí Minh.
Theo thống kê của Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất, trong cao điểm dịp lễ ngày 30 tháng 4 và ngày 1 tháng 5.
Sẽ đón trên 686.000 hành khách với khoảng 4.280 chuyến bay so với cùng kỳ năm 2023, giảm 186 chuyến bay.
Dù lượng khách giảm nhưng sân bay Tân Sơn Nhất vẫn chủ động triển khai các phương án.
Đảm bảo an ninh, an toàn và tạo thuận lợi làm thủ tục cho hành khách.
Theo ghi nhận trong ngày 26 tháng 4, được xem là ngày cao điểm của kỳ nghỉ lễ.
Tuy nhiên, lượng khách tại sân bay có phần vắng so với dịp lễ năm trước.
Tại các khu vực kiểm soát, soi chiếu cũng được thực hiện nhanh chóng.
Dù lượng khách vắng nhưng các phương án đảm bảo an toàn cho hành khách.
Cũng được triển khai tại tất cả các khu vực trong nhà ga. Công tác.
Chuẩn bị về an ninh, rồi khai thác ga, về hạ tầng cơ sở khu bay chúng tôi đã chuẩn bị và đã hoàn thành.
Để bắt đầu từ ngày hôm nay là bước vào công tác chỉ phục vụ hành khách.
Ngoài ra thì việc phối hợp với các đơn vị phục vụ mặt đất cũng như hãng hàng không.
Thì cũng đảm bảo cái việc tăng người trong những giờ cao điểm.
Ngoài ra thì chúng tôi cũng đưa lên cái website của cảng.
Là những cái thông tin về hành khách đi đến như thế nào.
Hãng nào bay ở sảnh nào, rồi vật phẩm nguy hiểm cần phải chuẩn bị.
Để lại và các loại giấy tờ cần thiết để đảm bảo hành khách đến đi được thông suốt hơn.
Phục vụ hành khách trong 5 ngày nghỉ lễ.
Sân bay Tân Sơn Nhất đã tăng cường nhân sự.
Là đoàn viên thanh niên sân bay Tân Sơn Nhất.
Và Đoàn Thanh niên Học viện Hàng không Việt Nam.
Trong các khung giờ cao điểm, đội ngũ đoàn thanh niên này.
Có vai trò hỗ trợ hành khách ở nhiều khu vực như.
Khu an ninh soi chiếu, các quầy thủ tục check-in.
Sảnh công cộng nhà ga quốc nội.
Hàng ngày như vậy thì sẽ có 30 bạn động viên.
Tham gia tình nguyện hỗ trợ cho hành khách.
Từ 5 giờ cho đến 9 giờ.
Từ ngày 26 tháng 4 cho đến ngày 1 tháng 5.
Và đối tượng để hỗ trợ đó là những hành khách đi tàu bay.
Người lớn tuổi, phụ nữ mang thai.
Phụ nữ có em bé hoặc là những hành khách mà có nhiều hành lý.
Và đặc biệt là giúp đỡ cho các hành khách về thông tin chuyến bay.
Rồi hỗ trợ cho hành khách phía trước máy soi.
Để giúp cho hành khách đi lại được nhanh chóng và thuận tiện.
Ở đây thì nó làm việc rất là sốt sắng.
Lại cũng tạo điều kiện cho người dân mà đi lại rất là dễ dàng.
Trước khi đi thì cũng lo vậy đó.
Tại vì cũng có đi một hai lần ở Phú Quốc.
Thì đợt này thì thấy rất là dễ dãi và rất là tốt.
Theo kế hoạch nghỉ lễ 30 tháng 4.
Mùa 1 tháng 5 năm nay kéo dài 5 ngày.
Ngày 26 tháng 4 được nhận định là ngày đón lượng khách đông nhất.
So với các ngày còn lại.
Dự kiến có 693 chuyến bay đi và đến sân bay Tân Sơn Nhất.
Tổng số lượng hành khách dự kiến gần 116.000 lượt.
Trước tình trạng đang thiếu hụt máy bay.
Cục Hàng không cũng chỉ đạo tăng slot tại cảng.
Đồng thời tăng cường khai thác vào các khung giờ tối để bổ sung tải.
Ngoài ra, để không mất thời gian.
Ngành hàng không lưu ý.
Hành khách khi sử dụng các giấy tờ photo.
Cần phải được công chứng thì thủ tục mới hợp lệ.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đường sắt đô thị số 1.
Công ty vận hành Metro số 1 vừa có báo cáo đến.
Ban quản lý đường sắt đô thị Tp Hcm.
Theo công ty vận hành Metro số 1.
Nhằm đảm bảo tiến độ vận hành, khai thác thương mại trong năm 2024.
Công ty đã chủ động lập phương án.
Trong trường hợp công ty tham gia vào vận hành thử.
Và có trách nhiệm tài chính với các chi phí phát sinh.
Tổng chi phí dự kiến phát sinh là hơn 109 tỷ đồng.
Công ty này cũng cho biết phương thức thực hiện là.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm cấp kinh phí từ ngân sách thành phố.
Giao cho ban quản lý đường sắt đô thị đặt hàng cho công ty.
Để vận hành thử nghiệm trên tuyến metro số 1.
Công ty là đơn vị có nhiệm vụ tổ chức và phối hợp mọi hoạt động trên công trường.
Theo quy định chung về thử nghiệm và vận hành thử tại gói thầu CP3.
Mua sắm thiết bị cơ điện, đầu máy toa xe, đường ray và bảo dưỡng.
Trong trường hợp vận hành thử chưa được cấp.
Thì công ty được tạm ứng từ vốn điều lệ để thực hiện và thu hồi tạm ứng bổ sung vốn điều lệ.
Khi ban quản lý đường sắt đô thị nghiệm thu, thanh toán.
Trước đó, Ban Quản lý Đường sắt Đô thị thông tin về kế hoạch kiểm tra và nghiệm thu.
Phòng cháy chữa cháy toàn dự án, đánh giá an toàn hệ thống bởi tư vấn độc lập.
Để trình cơ quan chức năng thẩm định và chứng nhận an toàn cho công tác thử nghiệm, vận hành.
Theo kế hoạch đề ra, tiến độ hoàn thành công tác thử nghiệm cuối tháng 5.
Việc đào tạo nhân sự hoàn thành trong tháng 7.
Như vậy, việc hoàn thành thi công dự án không đồng nghĩa với việc dự án có thể vận hành ngay lập tức.
Kết quả cấp chứng nhận an toàn hệ thống cũng như việc thẩm duyệt của các cơ quan chức năng.
Là một trong những yếu tố quan trọng để hoàn thành toàn dự án.
Theo đó, nếu trong điều kiện mọi việc diễn tiến thuận lợi thì có thể đưa dự án vào giai đoạn khai thác.
Vé miễn phí từ tháng 7 đến tháng 10 và khai thác thương mại trong quý 4 năm nay.
Chợ dự án và Vườn ươm kịch bản là hai sân chơi được chú ý trong khuôn khổ Liên hoan phim quốc tế Thành phố Hồ Chí Minh vừa qua.
Đây là cơ hội cho những nhà làm phim trẻ trong khu vực được giao lưu, trình bày những dự án phim tiềm năng.
Chợ dự án Project Market là chương trình kế thừa tinh thần từ Autumn Meeting gặp gỡ mùa thu.
Thu hút 56 dự án từ nhiều nước gửi về để lựa chọn ra 10 dự án, gồm 5 dự án phim nghệ thuật và 5 dự án phim giải trí.
Chợ dự án HIFF năm nay được sự hỗ trợ của cơ.
Quan điện ảnh Pháp CNC.
Vườn ươm kịch bản Vietscript Lab là chương trình được đạo diễn nhà sản xuất Charlie Nguyễn.
Và đạo diễn nhà sản xuất Phan Gia Nhật Linh cầm trịch.
Ngoài ra còn có các đại diện của các nhà sản xuất điện ảnh lớn đến để tìm kiếm những tài năng, những dự án tiềm năng.
Hoạt động này nó sẽ rất là cần thiết cho các bạn trẻ để các bạn có được những cái định hướng, cái tiếp cận.
bình thường như chúng tôi là những người mà đi dự lan phim chuyên nghiệp
Chúng tôi phải bỏ ra khoảng mấy trăm đô cho một ngày để dự các hoạt động như thế này.
Chưa kể vé máy bay đi lại ăn ở để đến các liên hoan phim khác, để gặp những cái diễn giả mà chúng ta đang được tiếp cận như thế này.
Và bây giờ chúng ta ngay thành phố Hồ Chí Minh, những người trẻ, những người làm phim với một cái chỉ một nỗ lực rất là nhỏ.
Chúng ta chịu khó đến đúng giờ là chúng ta có thể gặp được các cái diễn giả và nghe được các cái câu chuyện.
Mà có thể giúp các bạn thay đổi cái định hướng một cách rõ ràng trong cái sự nghiệp của các bạn.
Những nhà sản xuất và giám tuyển liên hoan phim quốc tế tham gia chấm giải vườn ươm kịch bản chờ dự án HIFF lần đầu tiên.
Đều đánh giá cao, nhận xét chương trình đã tạo sân chơi cho những biên kịch trẻ tuổi.
Tạo cầu nối để những kịch bản tiềm năng được các nhà sản xuất lớn tìm thấy.
Kỳ vọng những kết quả trao giải sẽ khuyến khích những tài năng làm phim tương lai mạnh dạn bước vào lĩnh vực nghệ thuật này.
Từ đầu tháng 4 này đã có ít nhất 7 ngân hàng điều chỉnh tăng lãi suất huy động.
Ở một số kỳ hạn khác nhau.
Và theo nhiều phân tích cho thấy, mặt bằng lãi suất tiết kiệm hiện giảm khá sâu.
Khó có thể giảm thêm và được dự báo dần tăng trở lại và tăng mạnh vào cuối quý 2 năm 2024.
Khi mà tín dụng cải thiện rõ nét.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Vietinbank mới đây tăng 0,2 điểm phần trăm lãi suất tiết kiệm áp dụng với các khoản tiền gửi 300 triệu đồng trở lên của khách hàng cá nhân.
Và là ngân hàng đầu tiên trong nhóm Big Four tăng lãi suất tiết kiệm.
VPBank điều chỉnh từ 0,1 đến 0,5 điểm phần trăm ở tất cả kỳ hạn.
Kỳ hạn tăng cao nhất là 12 tháng, từ mức 4,2% lên 4,7% một năm khi gửi tại quầy.
Còn khi gửi trực tuyến từ 4,3% lên 4,8% một năm.
Mức tăng phổ biến tại các ngân hàng còn lại là 0,2 điểm phần trăm và chỉ áp dụng cho một số kỳ hạn.
Tại nhóm ngân hàng tư nhân, một số đơn vị đang áp dụng mức lãi suất ở mức cao hơn so với thị trường, khoảng từ 3 đến 3,3% một năm.
Cho kỳ hạn từ 1 đến 5 tháng là Kiên Long Bank, Bảo Việt Bank, NCB.
Đây cũng là tín hiệu sớm cho thấy lãi suất huy động đã gần chạm đáy.
Tôi cho rằng hiện nay thì cái mặt bằng lãi suất đã là cái mức rất là thấp rồi.
Và cái dư địa mà giảm thêm nó sẽ khá là khó, mà thay vào đó là cái khả năng tăng của lãi suất huy động là khá cao.
Tuy nhiên là tôi cho rằng là cái việc mà tăng lãi suất hiện nay thì các ngân hàng sẽ chưa đẩy mạnh quá mạnh trong cái việc mà tăng lãi suất huy động.
Bởi vì cái tính thanh khoản của các hệ thống hiện nay nó vẫn còn khá là lớn.
Tôi cho rằng là cái tốc độ tăng lãi suất tiết kiệm có thể nó sẽ mạnh hơn trong cái thời kể từ cái giai đoạn tháng 6 trở về đi.
Khi các ngân hàng đã bắt đầu giải ngân ra khá lớn về cái lượng tín dụng của mình.
Sau đà giảm từ tháng 3 năm ngoái đến nay, đây là lần đầu tiên các ngân hàng quay trở lại tăng lãi suất tiết kiệm.
Nguyên nhân được cho là tín dụng thời gian gần đây tăng khá nhanh sau 2 tháng giảm đầu năm.
Riêng tại thành phố Hồ Chí Minh, tính đến cuối tháng 3 năm 2024, tổng dư nợ tín dụng trên địa bàn thành phố đạt 3,575 triệu tỷ đồng.
Tăng 1,9% so với tháng trước và tăng 0,96% so với cuối năm 2022.
Tăng trưởng tín dụng cải thiện cũng cho thấy chính sách tiền tệ tín dụng và lãi suất phát huy tác dụng.
Như các cái phân tích trước đây thì tín dụng đầu năm thì nó mang tính chất thời vụ và yếu tố của cái dịp Tết cổ truyền âm lịch.
Tuy nhiên, do những chuyển biến tích cực từ nền kinh tế, nhất là các hoạt động thương mại, dịch vụ, du lịch và xuất khẩu đã và đang chuyển biến tích cực.
Thì tín dụng sẽ có những cái tăng trưởng và phát triển nhằm đáp ứng cái nhu cầu vốn cho người dân và doanh nghiệp.
Đặc biệt với cơ chế chính sách về tiền tệ tín dụng, đặc biệt chính sách lãi suất hiện nay thì nó không chỉ là hỗ trợ cho khách hàng.
Người dân và doanh nghiệp về chi phí vay vốn mà còn kích thích cái nhu cầu phát triển sản xuất kinh doanh.
Trên cơ sở.
Đó là thúc đẩy tăng trưởng tín dụng.
Lãi suất giảm là tin vui cho những người muốn rót tiền vào kênh an toàn.
Song với nhiều người khác lại thường trực nỗi lo điều này sẽ kéo theo lãi suất cho vay khó giảm tiếp.
Tuy nhiên, theo đánh giá của các chuyên gia, mặt bằng lãi đầu vào sẽ không thể tăng nóng trên diện rộng.
Mà chỉ ở một số đơn vị với mức tăng vừa phải, nên việc tăng ngày lãi suất cho vay là chưa đáng lo ngại.
Như vậy thì nhu cầu hiện nay thu hút tín dụng của các ngân hàng nó sẽ vẫn khá là cao.
Do đó chính vì thế mà nhiều khả năng cao là các ngân hàng sẽ duy trì một cái mặt bằng lãi suất cho vay thấp.
Để mà duy trì cái mức tăng trưởng tín dụng hiện tại.
NIM trung bình của các ngân hàng hiện nay đang vẫn duy trì cái mặt bằng khá là tốt để mà duy trì cái tốc độ tăng trưởng trong năm nay.
Do đó chính vì thế mà tôi dự phóng là có thể sẽ không cần phải không có thể là cái áp lực mà tăng lãi suất cho vay sẽ không cao trong cái thời điểm năm 2024 mà vẫn sẽ duy trì ở mặt bằng thấp.
Tại vì khi mà lãi suất tăng thì nó đồng nghĩa với việc chi phí vốn của doanh nghiệp tăng lên.
Chi phí vốn vay của doanh nghiệp tăng lên thì nó dẫn đến là cái biên lợi nhuận của doanh nghiệp có thể nó sẽ bị co hẹp lại.
Do cái doanh thu có thể chưa phát triển mạnh bằng hoặc là cái vấn đề mà các cái chi phí đầu vào của doanh nghiệp nó cũng tăng nữa.
Thì việc mà chi phí vốn tăng nó sẽ càng làm cho cái biên lợi nhuận của doanh nghiệp nó ngày càng ít hơn.
Thì do đó doanh nghiệp họ sẽ thận trọng với những cái việc mà tái đầu tư sản xuất kinh doanh hay là vay vốn để.
Nhằm cho mục đích phát triển hơn nữa.
Năm 2024, Ngân hàng Nhà nước đặt mục tiêu tăng trưởng tín dụng khoảng.
15%, ước tính khoảng 2 triệu tỷ đồng sẽ được đưa vào nền kinh tế.
Các ngân hàng có điều kiện để đẩy mạnh cho vay thay vì hạn chế room như các năm trước.
Nên đang từng bước kích cầu vốn thông qua các chương trình lãi suất ưu đãi cho cả khách hàng doanh nghiệp cá nhân.
Và kỳ vọng lực cầu vốn sẽ tăng trở lại.